Cùng theo dõi bản tin nhanh của truyền hình Công an Nhân dân. Thưa quý vị và các bạn, vào ngày hôm qua thì Bộ đội Biên phòng tỉnh Điện Biên chủ trì phối hợp với Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Điện Biên và an ninh của hai tỉnh Luông Pha Băng và Phong Sa Ly của Lào phá thành công chuyên án bắt giữ một đối tượng vận chuyển 90.000 viên ma túy tổng hợp. Tại khu vực bản Siêng Văn, huyện Thông Phôn Thong, tỉnh Luông Pha Băng, Lào, lực lượng chức năng của hai nước đã bắt quả tang Thào Mi.
Trú tại bản Phu Phắc Ma, huyện Phôn Thong, tỉnh Luông Pha Băng, Lào.
đang vận chuyển 90 viên ma túy tổng hợp.
Tại cơ quan chức năng, Thảo My Va khai nhận mua ma túy từ tỉnh Bô Ly Khăm Say của Lào.
Vận chuyển về huyện Phôn Thong để bán cho các đối tượng người Việt Nam đặt mua ma túy từ trước.
Đưa về Việt Nam tiêu thụ và thì bị bắt giữ.
Còn tại tỉnh Thừa Thiên Huế, đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Huế.
Vừa bắt quả tang đối tượng Phạm Hoàng Minh.
Trú tại phường Trường An, thành phố Huế về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Phạm Hoàng Minh bị bắt giữ khi đang tàng trữ trên người hai gói ni lông chứa tinh thể rắn màu trắng.
Với trọng lượng gần 25 gram và một gói chứa 75 viên nén màu đỏ có trọng lượng 7,3 gram.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Minh tại 34 Tây Sơn, phường Trường An, thành phố Huế.
Lực lượng công an thu giữ thêm 1.983 viên nén màu đỏ, 20 viên nén màu xanh.
Với tổng trọng lượng là hơn 198 gram.
qua xác định tinh thể rắn chứa tình thể rắn màu đỏ
Chứa trong túi ni lông và các viên nén màu hồng màu xanh là loại ma túy methamphetamine.
Về hành vi cố ý gây thương tích, Nguyễn Hải Quân trú tại huyện Tuyên Hóa của tỉnh Quảng Bình.
Đã bị công an huyện Tuyên Hóa, tỉnh Quảng Bình khởi tố và bắt tạm giam 3 tháng.
Vào cuối tháng 12 năm 2018, Quân cùng một số thanh niên địa phương đi hát karaoke.
Tại xã Đức Hóa thì đã xảy ra mâu thuẫn dẫn đến xô xát với một nhóm thanh niên khác.
Mặc dù được công an xã đến giải quyết và hai nhóm đã giải tán.
Nhưng Quân vẫn thấy bực tức vì bạn của mình bị đánh nên đã rủ thêm người đi tìm để trả thù.
Quân cầm con dao bầu trở lại hiện trường, thấy anh Phương là phó trưởng công an xã Đức Hóa.
Đang đứng đã lao tới chém hai nhát vào cánh tay và bả vai anh Phương.
làm anh bị thương nặng đi viện cấp cứu với tỷ lệ thương tật là 13.
Một vụ tai nạn giao thông vừa xảy ra vào sáng ngày hôm nay.
Trên quốc lộ 1A đoạn qua ngã ba La Sơn, xã Lộc Sơn, huyện Phú Lộc, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Xe tải mang biển kiểm soát 75C 05121 mất lái đã đâm vào nhà dân.
Bốn người đang ngủ trong một gia đình đã may mắn thoát nạn.
Xe tải do tài xế Đỗ Thế Nhật trú tại huyện Núi Thành của tỉnh Quảng Nam điều khiển.
Khi tới km 848 800 thuộc địa bàn thôn Xuân Sơn, xã Lộc Sơn, huyện Phú Lộc của tỉnh Thừa Thiên Huế.
Trong lúc tránh xe cùng chiều đã mất lái đâm thẳng vào một nhà dân bên đường.
Cú đâm mạnh khiến trước mặt ngôi nhà của ông Trương Quang Tiến bị sập hoàn toàn.
Rất may ông Tiến cùng vợ và hai cháu nhỏ đã thoát nạn trong gang tấc.
Tài xế xe tải chỉ bị thương nhẹ.
Hiện nguyên nhân vụ tai nạn đang được điều tra làm rõ.
Trong khi vụ việc một nữ sinh lớp 9 ở Hưng Yên bị đánh hội đồng khiến dư luận bức xúc vẫn chưa lắng xuống.
Thì mới đây trên mạng xã hội lại tiếp tục xuất hiện clip học sinh lớp 7 ở Nghệ An bị nhóm bạn đánh hội đồng.
Học sinh bị bạn bắt quỳ đánh đang học lớp 7 của trường trung học cơ sở Diễn Hùng.
Còn ba nữ sinh đánh bạn là học sinh của trường Trung học cơ sở Diễn Kim và trường Trung học cơ sở Diễn Hùng.
Nguyên nhân vụ việc được xác định là do các em học sinh rủ nhau đi chơi rồi xảy ra xích mích.
Hiện nhà trường cùng ban phụ huynh, chính quyền địa phương đang gặp gỡ động viên em học sinh bị bạn bạo hành ổn định tâm lý.
Đồng thời, Sở Giáo dục Đào tạo Nghệ An cũng đã chỉ đạo xác minh, làm rõ nhóm nữ sinh đánh hội đồng bạn.
Yêu cầu trường Trung học cơ sở Diễn Kim họp hội đồng kỷ luật.
Có hình thức xử lý nghiêm với nhóm nữ sinh, báo cáo kết quả kỷ luật về sở trong thời gian sớm nhất.
Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Sơn La cho biết Sở vừa cập nhật xong điểm thi thật.
Theo kết quả chấm thẩm định của Bộ Giáo dục và Đào tạo của 44 thí sinh.
Được nâng điểm trong kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2018 tại Sơn La.
Các trường đại học, học viện cao đẳng đã chủ động liên hệ với Sở Giáo dục Đào tạo.
Để cập nhật điểm của các thí sinh.
Sở Giáo dục Đào tạo cũng đang hoàn tất báo cáo để gửi về Bộ Giáo dục Đào tạo trong tuần này.
Trước đó, thì kết luận điều tra của cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Sơn La.
Và kết quả chấm thẩm định cho thấy.
Có 44 thí sinh với 95 bài thi trắc nghiệm và 2 bài thi ngữ văn.
Có điểm chấm thẩm định thấp hơn so với điểm thi đã công bố trước đây.
Trong đó thí sinh có điểm thi sau khi chấm thẩm định giảm nhiều nhất là 26,5.
55 điểm.
Tổng 3 môn.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh lúc 20 h của truyền hình Công an Nhân dân.
Hẹn gặp lại quý vị và các bạn vào lúc 22 h trong bản tin Nhật ký an ninh.